Thưa quý vị, với hành vi tàng trữ trong người một bánh heroin có trọng lượng là 353,1 g.
Phạm Thị Thùy Linh trú tại tỉnh Nam Định vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Ninh Bình bắt quả tang.
Phạm Thị Thùy Linh khai nhận mua số heroin trên ở tỉnh Nam Định mang sang Ninh Bình bán cho đối tượng khác với giá 220 triệu đồng để kiếm lời.
Khi Linh đang trên đường đi giao hàng thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Được biết gia đình đối tượng Linh có nhiều người thân đang thụ lý án về ma túy.
Bản thân Linh là đối tượng đang nợ án 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.